Tại thành phố Cần Thơ, do triều cường dâng cao đã làm một phụ nữ 50 tuổi đi xe máy không xác định được phương hướng đã lao xe xuống hồ dẫn đến tử vong.
Theo những người dân có mặt tại hiện trường, trước đó vào khoảng 18 giờ 30 phút, khi mực nước dâng cao do triều cường.
Bà Lê Thị Ca Tê từ trong nhà điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 65B1 01176 đi ra đường ở bờ hồ Búng Sáng.
Do nước ngập sâu không thấy bờ vỉa hè, bà Tê đã không phân biệt được phương hướng nên lao xe máy thẳng xuống hồ nước.
Những người phát hiện lập tức nhảy xuống tìm kiếm nạn nhân, nhưng do nước hồ rất sâu nên chỉ tìm được chiếc xe máy, còn bà Tê đã mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ người dân, Công an phường An Khánh và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ đã có mặt tại hiện trường để tiến hành lặn tìm thi thể bà T.
Đến gần 21 giờ, thi thể của nạn nhân mới được tìm thấy.